Nhân chứng cũng không có người, không có nhân chứng trực tiếp để phát hiện trường hợp đó.
Thứ hai nữa là về nạn nhân.
Thì tung tích nạn nhân chưa xác định được.
Và qua công tác khám nghiệm hiện trường thì cũng không thu được nhiều gì dấu vết để xác định được tung tích nạn nhân.
Xác định để tìm ra hung thủ, việc đầu tiên là cần tìm ra danh tính của người phụ nữ xấu số.
Ban chuyên án đã quyết định đề nghị các cơ quan báo chí thông báo tìm tung tích nạn nhân.
Lãnh đạo phòng và các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Nhận định đánh giá là có khả năng là đây là cái vụ là án đặc biệt nghiêm trọng.
Vụ án giết người, có thể giết người do là mâu thuẫn tình ái hoặc giết người do là cướp tài sản.
Thì để tiến hành mà nhanh chóng điều tra.
Tìm thủ phạm thì lãnh đạo phòng cũng như lãnh đạo công an huyện thì tập trung vào hai bước.
Thứ nhất là xác định là cái mà tại thời điểm này thì tại khu du lịch sinh thái thì xác định nhân chứng.
Thì có ai vào thời điểm trước vụ án xảy ra thì có ai đi vào đây không, thời gian, địa điểm.
Cái thứ hai là phải là truy tìm được cái tung tích của nạn nhân.
Là cái hai vấn đề chính là được là các đồng chí lãnh đạo là.
Thì nói chung bước đầu thì qua thu thập thông tin.
Thì các điều tra viên trinh sát, kể cả công an huyện.
Thì cũng xác định được là nhân chứng, có nhân chứng xác định được là.
Thời gian khoảng 15 đến 16 giờ.
Ngày là 26 tây.
Là trước khi ngày mà tiến hành khám nghiệm á.
Thì phát hiện có là xe Honda.
Hai người là chạy vào khu du lịch sinh thái.
Đã xác định được phần nào.
Cái thời gian đó.
Và bước thứ hai nữa thì lãnh đạo phân công.
Các đồng chí là.
Trinh sát và điều tra viên.
Đi tìm là tung tích của nhà nạn nhân.
Trên cái địa bàn là các tỉnh Đồng Tháp Mười.
Tỉnh Bình Dương.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là cái số công nhân đi làm xa.
Các mũi trinh sát được cử đi khắp các địa bàn.
Để thu thập các thông tin có.
Liên quan đến vụ án.
Trong đó nhiệm vụ quan trọng hàng đầu.
Là phải bằng mọi giá tìm ra tung tích người xấu số.
Qua công tác khám nghiệm, lực lượng kỹ thuật hình sự xác định nạn nhân là nữ khoảng 40 tuổi, tử vong từ trước đó khoảng 30 ngày.
Thi thể nằm ngửa đã phân hủy nặng.
Trên áo tử thi đang mặc có 13 vết cắt vải do vật sắc nhọn gây ra.
Kế bên đó là nón bảo hiểm, túi sách, nhiều tài sản và giấy tờ nạn nhân không còn.
Mở rộng xét nghiệm hiện trường quanh khu vực giếng cà phê, lực lượng kỹ thuật còn phát hiện thêm nhiều mẫu xương nhỏ nghi là của nạn nhân xấu số.
Sau khi khám nghiệm thì xác định đây là trường hợp là chết là nữ giới, đã trong giai đoạn phân hủy nặng.
Quá trình khám nghiệm thì xác định là trên cái áo tử thi đang mặc là có 13 vết rách vải sắc gọn.
Nhận định ban đầu.
Của cơ quan điều tra là đây là một vụ, khả năng là một vụ án mạng và có khả năng là giết người cướp tài sản.
Nạn nhân khi mà khám nghiệm thì không có thu được cái giấy tờ gì thể hiện được cái nhân thân lai lịch, cái tung tích của nạn nhân.
Đây là một cái điểm khó khăn cho cơ quan điều tra.
Sau khi hoàn tất khám nghiệm hiện trường, các trinh sát phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an huyện Di Linh.
Đi xác minh những người biết việc.
Tuy nhiên, thông tin chứng cứ thu thập được tại hiện trường quá ít.
Nơi phát hiện thi thể nạn nhân là trong dãy cà phê, um tùm và cách xa khu dân cư.
Thời điểm phát hiện thi thể của nạn nhân đã phân hủy mạnh.
Những gì còn lại chỉ là bộ quần áo, chiếc mũ bảo hiểm, túi xách của nạn nhân và bộ xương người không còn nguyên vẹn. Các đơn vị nghiệp vụ đã đồng loạt vào cuộc.

Hoặc tại các địa điểm công cộng đã được ban chuyên án truy xuất để thu thập thông tin.
Tuy nhiên, những công cụ đắc lực nhất thường giúp công an điều tra truy theo vụ án kiểu này.
Hầu hết chỉ lưu giữ dữ liệu ở một thời gian nhất định.
Trong khi thời điểm xảy ra vụ án đã cách đây 50 ngày.
Nên kết quả thu được hầu như không có gì.
Sau đó lực lượng kỹ thuật hình sự tiến hành giám định.
Đánh giá các mẫu vật thu thập được một cách vô cùng tỉ mỉ.
Đồng thời gửi mẫu xương của nạn nhân đến Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an để giám định ADN.

Khu vực xã Tân Lâm, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng thời gian gần đây có quan hệ qua lại và làm ăn với nạn nhân.
Một tổ công tác là đi bám sát đi theo cái đối tượng này.
Mà cử ngay đi Vũng Tàu luôn.
Và một tổ ở lại thì còn tổ công tác ở Bảo Lộc.
Xác minh các cái mối quan hệ của chị này mà gia đình không cung cấp được á.
Qua quá trình xác minh mình xác định ra được là.
Ngoài ra thì bà này có cái mối quan hệ với một người tên Châu.
Mà người này á, là chỉ biết là Châu miền Tây.
Mình không ngoài đến đó là hết.
Không có một cái thông tin gì về đối tượng này.
Đặc biệt đối tượng này thực sự không.
Nói là một dạng đối tượng.
Tất cả nó sống ở đấy là 9-10 tháng rồi.
Nhưng mà khi vào trọ nó cũng tìm cái chỗ mà không phải đăng ký.
Đúng không? Đó là tạm trú tạm vắng gì hết.
Thành thế là cái quá trình điều tra xác minh về đối tượng này rất nhiều khó khăn.
Sau những ngày tập trung cao độ.
Sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để điều tra truy xét.
Ban chuyên án đã có được những thông tin phác họa bước đầu.
Về nghi phạm sát hại chị Đoàn Thị Huỳnh Giao.
đó là nguyễn phước châu sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngụ tại xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang. Châu thuê phòng trọ sinh sống ở phường Lộc Sương, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, làm nghề xây dựng. Thời điểm Nguyễn